Cách đây 8 tháng, bà Hoa thấy người mệt mỏi, nghe theo lời khuyên của hàng xóm mua thuốc nam về uống.
Và hậu quả, bà bị suy gan phải nhập viện điều trị.
Tiếp nhận bệnh nhân, bác sĩ khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ thăm khám và phát hiện.
Bệnh nhân có dấu hiệu suy gan, người bệnh được chỉ định làm các xét nghiệm siêu âm.
Kết quả cho thấy người bệnh âm tính với virus viêm gan A, B, C, E có tình trạng thiếu máu.
Kết quả xét nghiệm hồng cầu chỉ đạt 3,91, huyết sắc tố 120.
Rối loạn đông máu, kết quả xét nghiệm PT phần trăm là 57.
Các xét nghiệm chức năng gan đều vượt quá giá trị bình thường nhiều lần.
Với kết quả xét nghiệm như trên, bác sĩ đã loại trừ viêm gan do virus viêm gan A, B, C, E.
Kết luận, tình trạng suy gan của người bệnh là do lạm dụng thuốc nam.
Sau 10 ngày điều trị, các kết quả xét nghiệm của người bệnh đã cải thiện rõ rệt.
Tình trạng vàng da đã gần hết hẳn, người bệnh hết chán ăn và đi tiểu bình thường.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Lê Quang Thoại, khoa bệnh nhiệt đới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ chia sẻ.
Bà Hoa chỉ là một trong số rất nhiều người bệnh nhập viện trong tình trạng suy gan do lạm dụng thuốc nam.
Nhiều người bệnh thậm chí đã phải lọc máu hoặc chạy thận vì nguyên nhân này.
Ngày 20 tháng 3 vừa qua, thông tin từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Bệnh viện vừa tiếp nhận bệnh nhân nam 45 tuổi đến từ Bắc Giang trong tình trạng suy gan nặng.
Qua khai thác được biết, bệnh nhân có tiền sử viêm gan B được phát hiện cách đây 10 năm.
Ngoài ra, bệnh nhân bị u lympho tế bào nhỏ đã điều trị hóa chất 6 đợt.
Một năm trước, bệnh nhân đã điều trị thuốc kháng virus viêm gan B.
3 tháng gần đây, bệnh nhân tự ý bỏ thuốc điều trị và chuyển sang uống thuốc nam không rõ nguồn gốc.
Sau khi uống, bệnh nhân mệt mỏi, kém ăn, buồn nôn, vàng da tăng dần, kèm theo nôn.
Bệnh nhân đi khám được bác sĩ chỉ định nhập viện.
Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân suy gan cấp và bán cấp, ung thư mô liên kết Kaposi của hạch lympho, viêm gan virus B mạn, hôn mê gan.
Sau khi được chuyển vào khoa hồi sức tích cực, bệnh nhân rơi vào hôn mê, suy gan phải đặt ống thở máy.
Tình trạng bệnh nhân không cải thiện, được bác sĩ giải thích tiên lượng nặng, gia đình bệnh nhân đã xin về chăm sóc tại nhà.
Theo thạc sĩ bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực.
Các bác sĩ đã tiếp nhận nhiều bệnh nhân trong tình trạng suy gan và hôn mê gan rất nặng do bệnh nhân tự ý bỏ thuốc kháng virus để dùng thuốc nam, thuốc bắc.
Điều này thực sự nguy hiểm.
Bác sĩ Phúc khuyến cáo, đối với bệnh nhân viêm gan B, cần được đi khám định kỳ bởi các bác sĩ chuyên khoa về truyền nhiễm viêm gan.
Qua các lần thăm khám, bác sĩ sẽ đưa ra phác đồ điều trị phù hợp và có phương án theo dõi kịp thời.
Trong trường hợp các bệnh nhân đang dùng thuốc kháng virus thì không được tự ý bỏ thuốc mà phải có sự tham vấn của bác sĩ chuyên khoa chỉ định.
Đặc biệt, các bệnh nhân tuyệt đối không được dùng các loại thuốc nam, thuốc bắc, thực phẩm chức năng khi chưa có sự tư vấn của bác sĩ trong điều trị viêm gan B.